Mưa lũ trong những ngày vừa qua đã làm cho nhiều diện tích rau màu của bà con nông dân ở thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế bị thiệt hại nặng.
Tại phường Hương An, cây hành lá được coi là một trong những cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế cao, cũng mất trắng vì mưa lũ.
Để có thêm nguồn thu nhập, trang trải cuộc sống gia đình, hộ ông Nguyễn Chữ ở phường Hương An, thị xã Hương Trà trồng 3 sào hành lá.
Sau nhiều tháng bỏ công chăm sóc vun trồng, cây hành lá của gia đình ông sinh trưởng và phát triển tốt, đang chuẩn bị cho thu hoạch.
Thì trong những ngày vừa qua, mưa lũ đã gây ngập lụt hoàn toàn, thân cây hành đổ ngã, thối hư, không thể thu hoạch được.
Và đây không phải là tình cảnh riêng của gia đình ông Chữ mà là tình trạng chung của người dân trồng hành lá ở Hương An.
Gia đình tôi là làm được 3 sào thì hiện giờ là coi như 3 sào đó là sẽ tan nát hết rồi. Vì.
Thối lầy hết, không có thể lên được, chắc cái vụ này cũng hơi khó khăn về cái giống.
Gia đình tôi đợt này làm là gần 4 sào, do mưa lũ 2 ngày vừa qua thì nước ngập hết toàn bộ diện tích, gây thiệt hại nặng nề.
Và chắc có lẽ là không phục hồi được và mất trắng 100%.
Theo thống kê của phường Hương An, mưa lũ trong những ngày vừa qua đã gây ngập úng khoảng 45 hectare rau màu các loại.
Trong đó, riêng cây hành lá trên 30 hectare đang thời kỳ thu hoạch hoặc chuẩn bị cho thu hoạch.
Với giá bình quân hiện nay từ 10 đến 12.000 đồng một kg, mỗi sào thu hoạch khoảng 8 tạ hành.
Thì con số thống kê thiệt hại về kinh tế cho người dân trồng hành lá ở Hương An do mưa lũ là không hề nhỏ.
Thì qua chúng tôi đã thống kê thì tất cả các cái cây hành trồng trong vụ đông này đều đã thiệt hại nặng hoàn toàn.
Quyền địa phương thì kêu gọi bà con ra lụt thì vớt vát, bán được đồng nào tốt đồng đó.
Còn những cái hành mà mới trồng trên vùng cao thì khi nước lũ xuống hết và trời mưa tạnh thì chúng ta phải cố gắng khắc phục.
Để nhân giống cho vụ đông xuân.
Mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề về kinh tế cho người dân trồng hành lá ở phường Hương An.
Nhưng điều mà người dân lo lắng nhất hiện nay đó là nguồn giống để chuẩn bị cho gieo trồng.
Vụ sản xuất đông xuân 2017 2018 đang đến gần.